Sáng nay tại lễ hội Cỗ Ông Bổn, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, gần 50 người dân sau khi ăn bánh mì, bánh bao phát từ thiện đã có biểu hiện nghi ngộ độc thực phẩm.
Theo lời kể của các thành viên trong đoàn múa lân sư rồng tại lễ hội, khoảng 4 đến 5 giờ sáng nay, sau khi ăn bánh mì, bánh bao của người dân phát.
Nhiều người trong đoàn múa lân có biểu hiện mệt mỏi, đau bụng, buồn nôn, chóng mặt.
Theo báo cáo nhanh của Trung tâm Y tế thành phố Thuận An, có 47 ca nhập viện với triệu chứng ban đầu là nôn ói, đau bụng đi ngoài.
Hiện 5 ca nhẹ đã được xuất viện, 42 ca ổn định tiếp tục nằm theo dõi.